Liên quan tới vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra giữa xe ô tô 9 chỗ tại Thanh Hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xác định được nguyên nhân của vụ việc, đó là do tài xế xe bồn buồn ngủ dẫn đến mất lái và tông vào hàng loạt xe dừng đỗ đèn đỏ ở phía trước.
Theo thông tin ban đầu, chiếc xe được cho là đã gây ra vụ tai nạn nghiêm trọng này là xe chở xăng dầu mang biển kiểm soát 36C13188 do Nguyễn Công Tùng.
Trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa điều khiển. Bước đầu kiểm tra, tài xế Tùng không vi phạm nồng độ cồn cũng như âm tính với chất ma túy.
Tuy nhiên, làm việc với cơ quan chức năng, tài xế Tùng cho biết do buồn ngủ nên mất lái mới tông vào hàng loạt các xe ở phía trước.
Như tin đã đưa vào khoảng 15 h 30 phút ngày 2 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến 9 xe ô tô gặp nạn, hậu quả khiến cho anh Nguyễn Ngọc Thắng trú tại Hà Nội tử vong tại chỗ và một người khác bị thương.